Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, Công an thành phố Bắc Ninh của tỉnh Bắc Ninh đang điều tra vụ tai nạn giao thông giữa hai ô tô và nghi vấn tài xế lái ô tô gây tai nạn là một người khuyết tật.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền clip liên quan đến vụ va chạm giao thông giữa hai ô tô xảy ra tại thành phố Bắc Ninh vào sáng ngày 12 tháng 12.
Mặc dù vụ va chạm không gây thiệt hại lớn về tài sản và người, song lại thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng vì người điều khiển ô tô là một người khuyết tật.
Được biết người đàn ông cụt chân lái xe ô tô 68 tuổi trú tại thành phố Bắc Ninh. Hiện đội cảnh sát giao thông công an thành phố Bắc Ninh đang trích xuất camera để làm rõ người cầm lái và xử lý theo quy định.